Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 15 bị cáo trong vụ án lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ, nhận hối lộ và đưa hối lộ, làm sai lệch kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Quang Vinh được xác định giữ vai trò chủ mưu, chỉ đạo đồng phạm thực hiện hành vi can thiệp nâng điểm bài thi cho các thí sinh.
Bị cáo Khương Ngọc Chất, nguyên trưởng phòng An ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh Hòa Bình đã móc nối bàn bạc với bị cáo Đỗ Mạnh Tuấn từ trước khi diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 để nâng điểm cho 10 thí sinh.
Tại tòa, bị cáo Khương Ngọc Chất tiếp tục phủ nhận cáo buộc trong cáo trạng cũng như lời khai của các bị cáo Nguyễn Quang Vinh, Đỗ Mạnh Tuấn.
Đáng nói, trong phần thẩm vấn xét hỏi, bị cáo Nguyễn Thị Hồng Trung đã thừa nhận hành vi phạm tội và xin lỗi nhân dân. Ngày 13 tháng 5, hội đồng xét xử tiếp tục làm việc với phần xét hỏi thẩm vấn các bị cáo.